Từ năm 2018 đến nay, bệnh bạch hầu đã xuất hiện trở lại ở tỉnh Kon Tum và có hai trường hợp đã tử vong do bị biến chứng.
Trong tháng 8 năm 2019, toàn tỉnh Kon Tum đã ghi nhận 4 ca bệnh mắc bệnh bạch hầu.
Hiện tại các bệnh nhân và ngành y tế địa phương đang hết sức lo lắng vì chưa có huyết thanh kháng độc tố bệnh bạch hầu.
Do không có huyết thanh nên người bệnh sau khi điều trị bằng thuốc kháng sinh có thể xuất viện nhưng vẫn phải tái khám thường xuyên.
Để theo dõi tình trạng sức khỏe và vẫn có nguy cơ gây biến chứng nguy hiểm dẫn đến tử vong trong thời gian ngắn.
Trước đó vào năm 2018, bệnh bạch hầu đã bùng phát trở lại tại tỉnh Kon Tum sau 11 năm.
Trong số 10 ca mắc bệnh thì đã có 2 ca tử vong.